Theo Tổng cục Thống kê, dòng vốn đầu tư chảy vào nền kinh tế trong những tháng đầu năm 2018 có những diễn biến tích cực.
Trong quý 1 năm 2018, nền kinh tế đã thu hút được 331.000 tỷ đồng tiền vốn, tăng 10,4% so với cùng kỳ và bằng 32,2% GDP.
Trong đó, vốn khu vực nhà nước đạt 105.000 tỷ đồng, khu vực ngoài nhà nước đạt 138.000 tỷ đồng và khu vực có vốn đầu tư trực tiếp ngoài nước đạt 87.800 tỷ đồng, tăng tương ứng 4,4%, 4,4% và 8,1% so với cùng kỳ năm trước.